Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết tính đến sáng ngày hôm nay mùng 7 tháng 8.
Thì Việt Nam đã có 62.332 ca khỏi bệnh, trên 8,5 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Vào sáng ngày hôm nay thì thành phố Hồ Chí Minh và 16 tỉnh thành khác có thêm 3.794 ca mắc Covid-19 mới.
Trong đó thì có 933 ca trong cộng đồng.
Vào trưa ngày hôm nay thì Sở Y tế Hà Nội cho biết vào sáng cùng ngày thành phố ghi nhận thêm 36 ca dương tính.
Với SARS CoV 2 mới, trong đó thì có 28 ca tại cộng đồng, 8 ca tại khu cách ly.
Như vậy, tính từ 18 h đến 12 h ngày 7 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 54 ca mắc mới.